Một trong số những địa danh mà chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị và các bạn ngày hôm nay đó là bãi đá cổ Nấm Dẩn nằm ở phía tây của tỉnh Hà Giang.
Nơi đây, các dấu vết của một nền văn hóa cổ xưa vẫn in đậm trên các phiến đá, sừng sững trường tồn cùng đất trời miền biên ải.
Vẻ đẹp của các hình vẽ và những điều bí ẩn xung quanh các phiến đá thì không kém phần hấp dẫn và lôi cuốn.
Các di tích cự thạch này nằm giữa dãy núi Tây Đản và dãy núi đồi Nấm Dẩn, ngay gần sát với con suối Nậm Khòng.
Nhiều tảng đá trầm tích lớn nằm dọc bờ suối với hình thù đa dạng và độc đáo.
Có tảng đá như một bàn cờ phẳng, có tảng lại giống tấm phản nằm hay một chiếc ghế ngồi.
Trên bề mặt và ở các rìa cạnh của tấm đá vẫn giữ được nguyên trạng phong hóa tự nhiên.
Cái bề mặt đá rơm rác rồi có những vết chân, nói chung là nó còn bị phủ kín lên.
Thì khi bước lên thì những cái bậc ruộng bậc thang mà tôi gọi là ruộng bậc thang, những hình khắc vạch song song như thế đã hiện lên rồi.
Càng lên trên trên, càng phía cao lên trên trên ý, thì là thấy những hình tròn.
Lúc đó là sướng lắm.
Mà cái cảm giác nó.
Nó run hết cả người.
Cảm giác là về.
Nó là một nghề nghiệp thôi mà.
Ta đã gặp được của quý đây rồi.
Đây là cái loại di tích cực kỳ hiếm.
Có lẽ vì chính những hình khắc vẽ mà người dân nơi đây gọi khu ruộng có tảng đá này là Nà Lai Xứ, có nghĩa là ruộng nhiều chữ.
Trên bề mặt tảng đá đã phong hóa theo thời gian.
Mật độ các hình khắc rất dày đặc, có đến gần 100 hình chạm khắc với nhiều họa tiết và kích cỡ.
Việc đo đạc cho thấy tảng đá có hình gần chữ nhật với chiều dài bề mặt là 12,7 m, rộng 9,2 m và độ dày không đều từ 1 m đến 1,40 m.
Bề mặt tảng đá không bằng phẳng mà hơi cong hình lưng con rùa.
Mỗi tảng đá là một điều bí ẩn.
Gắn với những câu chuyện ly kỳ.
Mang dấu ấn tín ngưỡng, thể hiện sự linh nghiệm cầu ứng các đấng thần linh của nhân dân các dân tộc thiểu số trong vùng.
Bằng những phương pháp phân tích, lấy mẫu và thống kê ban đầu.
Phó giáo sư tiến sĩ Trình Năng Trung đã phân loại hình thức các họa tiết trên đá cổ Nấm Dẩn.

Nhóm thứ nhất là các dạng hình học như hình tròn, hình chữ nhật, hình vuông.
Đây là mô típ họa tiết giữ vai trò chủ thể.
Trong nhóm hình học này có loại vòng tròn đơn, ở giữa có khoét lỗ.
Đáng chú ý nhất trong nhóm hình tròn là hai vòng tròn có những tia khắc xung quanh, tựa hồ như biểu tượng mặt trời.
Điều này có thể liên quan đến tục thờ thần mặt trời của nhóm cư dân.
Chủ nhân.
Nhóm thứ hai là những họa tiết hồi văn, hình vuông và hình tròn.
Nhóm thứ ba là những vạch đục khắc song song.
Nhóm thứ tư là những biểu tượng sinh thực khí nữ với kích cỡ khác nhau.
Nhóm thứ năm là hình bàn chân người.
Bàn chân thường là bàn chân phải với kích thước to gần như thật.
Nhóm thứ sáu là hình người với cách thể hiện rất thô sơ.
Nhóm thứ bảy là những hình khắc chưa xác định được hình dáng và ý nghĩa thể hiện.
Nghệ sĩ dân gian xưa ấy, họ đã thể hiện cái tình.

Những nét khắc mặc dù đơn sơ thôi.
Nhưng nó đầy tính triết học của.
Mà cư dân hàng ngày tiếp xúc.
Tự nhiên, quan sát thế.

Khắc vẽ của mình.
Trong số những họa tiết trên đá cổ Nấm Dẩn, hình bàn chân người là họa tiết đáng chú ý nhất.
Đây là đề tài khá phổ biến trong nghệ thuật tạo hình nguyên thủy ở khu vực cũng như trên thế giới.
Điều này cho thấy nghệ thuật tạo hình Xín Mần có chịu ảnh hưởng của nghệ thuật tạo hình thời tiền sơ sử.
Những hình khắc ở Xín Mần có cái mô típ đa dạng.
Nó có rất nhiều cái đặc điểm tương đồng, đồng thời cũng rất nhiều cái nét khác biệt so với những bãi đá tiền sử khác như ở Sapa, ở Yên Bái và ở Sơn La.
Thứ nhất ý, đó là cái mô típ bàn chân người chưa ở đâu có.
Và thứ hai, ở những nơi khác ấy, mô típ các đường khắc vạch song song mang tính sơ đồ ruộng bậc thang chiếm tỷ lệ từ 7 đến 80%.
Còn ở Xín Mần ý, tỷ lệ này chiếm.
Khoảng 10% thôi.
Thứ ba, nổi bật ở Xín Mần đó là những biểu tượng bộ phận sinh dục khí nữ giới chiếm tỷ lệ khá lớn.
Ở đây tôi muốn nhấn mạnh cái vẻ đẹp mang tính nhân bản được thể hiện rất sâu đậm trên hình khắc đá cổ ở Xín Mần.
Và tất cả những điều đó đã tạo nên cái giá trị to lớn về mặt lịch sử, văn hóa, về mặt nghệ thuật tạo hình.
Cũng như là tính nhân bản trên những hình khắc cổ ở Xín Mần.
Vậy chủ nhân của những hình khắc này là ai?
Những hình khắc có niên đại từ thời gian nào?
Về mặt niên đại, trước mắt chúng tôi dựa vào họa tiết này.
Rồi dựa vào kỹ thuật này, chúng tôi cho rằng sau công nguyên một vài ba thế.
Về chủ nhân, vấn
Đề này cũng lại cực kỳ là khó khăn.
Chúng tôi cho rằng là đó là một cộng đồng người có một cái thiết chế xã hội rất cao.
Điều đặc biệt chú ý trong cộng đồng này thì cái chế độ mẫu hệ vẫn còn sâu đậm.
Thể hiện ở chỗ là rất nhiều biểu tượng sinh dục khí của nữ giới.
Đấy là những nghiên cứu kết quả ban đầu chúng tôi diễn ra.
Tuy rất khó để xác định niên đại và chủ nhân của những hình khắc vẽ này.
Nhưng một điều chắc chắn.
Dòng nghệ thuật này là thuộc về một hoặc vài nhóm cư dân thiểu số sống du canh du cư.
Theo kết quả điều tra khảo cứu dân tộc học tại Nấm Dẩn.
Tên địa danh của các ngọn núi dọc suối, tảng đá, thửa ruộng ở đây đã mách bảo chúng ta rằng.
Có nhiều tộc người đã từng cư trú nơi đây và để lại dấu vết ngôn ngữ tộc người.
Như Nà Lai Xứ là ruộng có nhiều chữ của người Nùng.
Nà Cóc là thửa ruộng có góc của người Tày.
Thật khó mà bóc tách được những lớp trầm tích ngôn ngữ để lần tìm thấy lớp người xưa nhất.
Chủ nhân đích thực của những hình khắc trên đá kia.
Trên tiến trình đi tìm chủ nhân của hình khắc, khi mở rộng phạm vi tìm kiếm.
Chúng tôi đã gặp một di tích cực thạch nằm cách tảng đá cổ khoảng 700 mét về phía đông.
Điều đặc biệt.
Đây là di tích cự thạch duy nhất trên cả nước tính đến hiện tại.
Vẫn gắn liền với đời sống sinh hoạt tinh thần của cư dân bản địa.
Vào ngày 2 tháng 6 hàng năm, một nghi lễ quan trọng của bản làng được diễn ra tại đây.
Đồng bào Nấm Dẩn coi di tích cự thạch này là bàn thờ đá, nơi đặt những lễ vật dâng lên thần linh.
Đó là một cái nghi lễ, một cái lễ mà theo tôi nó không bị hóa thạch, một cái di sản văn hóa không bị hóa thạch như những cái di sản.
Thí dụ như là những cái hình khắc ấy, thì cho đến bây giờ ta chỉ thấy trên đá thôi.
Nhưng mà cái nghi lễ thờ thần đá sau này là nghi lễ thờ thần nông rồi cầu may, nó vẫn còn đang hiện tồn.
và đó là cả
Đó là cái sức sống của một cái di sản rất đáng quý.
Cho đến nay ở Việt Nam, những dấu tích nghệ thuật tạo hình thời tiền sử còn tìm thấy khá ít.
Theo các nhà khoa học, di tích cự thạch Nấm Dẩn có niên đại khoảng 2.000 năm.
Đây có thể là di tích mộ của thủ lĩnh cộng đồng hoặc là khu đất thiêng, thờ cúng thần linh, tổ tiên và các nhân vật lỗi lạc của cộng đồng dân cư.
Ngoài ra, di tích cự thạch Nấm Dẩn.
Còn có khả năng liên quan đến tục thờ thần đá của các cư dân tiền sử.
Trên bề mặt, ở các rìa cạnh của đống đá còn giữ nguyên trạng thái phong hóa tự nhiên.
Không có dấu vết gia công của con người để lại trên bề mặt khối đá.
Người xưa đã hợp sức nhau kê đặt xếp chồng đống đá này lên trên tảng đá lớn bên dưới bằng ba khối đá nhỏ hơn kê theo hình tam giác.
Điều kỳ diệu là dù hoàn toàn không có chất kết dính nào mà phiến đá vẫn nằm nguyên vẹn.
Vững chãi sau nhiều thế kỷ.
Việc tìm hiểu mối liên hệ giữa chủ nhân các di tích cự thạch này và chủ nhân các hình khắc vẽ cổ ở Nấm Dẩn.
Cũng là điều lý thú, thu hút sự quan tâm của các nhà nghiên cứu.
Chúng tôi bước đầu cho rằng là chủ nhân của những cái hình khắc trên đá Xín Mần và chủ nhân cái di tích Cự Thạch đó là của một cộng đồng người.
chúng tôi cân cấp
Chúng tôi căn cứ vào những cái tài liệu như sau.
Thứ nhất là phạm vi phân bố của những hình khắc trên đá cũng như là những cái di tích cự thạch ấy được phân bố trong một cái phạm vi hẹp thôi.
Và thứ hai là gần đây ấy, thì chúng tôi phát hiện được một cái di tích cự thạch mà ở trên đó thì có một số cái hình khắc.
Mang cái phong cách giống như tảng đá.
giống như tảng đá xín mần
Nguồn cội là những gì thiêng liêng nhất đối với lịch sử dân tộc.
Sau tất cả những hình khắc vẽ kia là câu chuyện về quá khứ, về cha ông.
Chắc hẳn có một sự kết nối khó lý giải giữa quá khứ và thực tại.
Cho nên tại ngay chính vị trí tảng đá này, hoa đào khoe sắc quanh năm.
Cho dù chỉ cách đó chừng chục mét, các cây đào đều trơ trụi.
Theo đúng quy luật tự nhiên.
Có thể nói, bãi đá cổ Nấm Dẩn có giá trị đặc biệt về văn hóa, lịch sử, tín ngưỡng và giá trị nghiên cứu khoa học cao.
Nơi đây chứa đựng tiềm năng du lịch rất lớn và là một địa điểm tham quan rất thú vị cho du khách.
Thời gian tới, đang có khá nhiều hãng lữ hành có ý định đưa di tích này trở thành điểm đến trọng điểm.
Trong chương trình du lịch đi bộ thăm các bản làng ở Hà Giang.
Bãi đá cổ Nấm Dẩn là một di sản quốc gia.
Trong nhiều năm qua thì huyện cũng đã đón nhiều lượt khách đến tham quan, nghiên cứu và về cái bãi đá cổ này.
Xung quanh đó là có nhiều cái điểm du lịch hấp dẫn.
Khách du lịch đến bãi đá cổ này thì cũng có thể đi một số các điểm du lịch khác lân cận quanh đó.
Trong cái hướng phát triển của du lịch trong thời gian tới.
Ngoài việc phát triển du lịch mang đậm bản sắc văn hóa các dân tộc truyền thống.
Huyện đã có những cái đầu tư, có những cái chủ trương và có những cái việc làm để làm sao đó cải tạo.
Cũng như là tôn tạo lại những cái di tích lịch sử, di tích văn hóa và các cái di.
Di sản cấp quốc gia.
Huyện Xín Mần, tỉnh Hà Giang.
Nằm ở phía tây Côn Lĩnh, là nơi thượng nguồn của dòng sông Chảy.
Có rừng nguyên sinh, có nhiều loại động thực vật, hệ sinh thái phong phú, quý hiếm.
Nhiều loại cây có tuổi sinh trưởng trên 300 đến 500 năm.
Tất cả tạo nên địa hình của huyện Xín Mần bị chia cắt mạnh.
Núi non hiểm trở, có nhiều cảnh quan thiên nhiên kỳ thú tươi đẹp.
Và tạo nên nhiều vùng khí hậu khác nhau.
Địa thế đó vừa là điều kiện thuận lợi.
Đồng thời cũng là trở ngại đối với đời sống của nhân dân nơi.
Đây. Đặc biệt trong công tác phát triển du lịch.
Mặc dù là một trong hai huyện nghèo nhất của tỉnh.
Trong những năm gần đây, được sự hỗ trợ, tạo điều kiện của các cấp ủy.
Chính quyền, Xín Mần đang vươn lên xóa đói giảm nghèo.
Kết hợp phát triển kinh tế gắn với phát triển du lịch.
Đặc biệt, công tác phát triển du lịch được huyện chú trọng.
Tập trung theo hướng gìn giữ bảo tồn các giá trị văn hóa kết hợp.
Giới thiệu thu hút khách du lịch tới tham quan cảnh sắc.
Các di tích như bãi đá Nấm Dẩn, đèo Gió. Về cái công tác phát triển du lịch của nhiệm kỳ 2015-2020 ấy, thì nó cũng là một trong bốn khâu đột phá trong công tác lãnh chỉ đạo ấy, thì cũng.
Vào cái nghị quyết của Đại hội Đảng bộ huyện năm 2017 thì cái lượng khách đến huyện thì cũng có tăng. Mục tiêu cụ thể ở đây thì về cái vấn đề du lịch ấy thì làm sao mà sau này thì nó mở được các cái tuyến tour du lịch.
Kể cả kết hợp từ các tỉnh khác.
Ví dụ như là ở huyện Xín Mần thì giáp với các tỉnh bạn như là của Lào Cai.
Có Bắc Hà với Simacai.
Với lại kết hợp với cả các huyện lân cận như Su Phì với lại của Quang Bình.
Tới này thì huyện sẽ tiếp tục là phát triển.
Cái vấn đề du lịch cộng đồng thì cả suối khoáng của Quảng Hạ, của Quảng Nguyên.
Với lại thôn Nà Giàng của Khuôn Lùng Xín Mần.
Để mà đưa vào các cái vấn đề du lịch của huyện để kết nối với các cái huyện khác.
Trong quy hoạch du lịch vùng Tây Bắc mở rộng của Tổng cục Du lịch.
đây rõ ràng sẽ là một lợi thế không nhỏ trong công tác phát triển du lịch của địa phương
đây rõ ràng sẽ là một lợi thế không nhỏ trong công tác phát triển du lịch của địa phương
giờ đây nhiều có du lịch mà đời sống bà con dần một khấm khá

cách nghèo đang ngày một xót dần
Của những con người sống trên núi đá này được bay xa và Xín Mần.

nơi mà những giá trị văn hóa lịch sử vĩnh cửu trên các phiến đá cổ xưa

Dân tộc trong số 54 dân tộc tại Việt.
Nam, sinh sống tập trung chủ yếu tại hai.
trong khí xuân của núi rừng những nụ cười của niềm hy vọng mới
trong khí xuân của núi rừng những nụ cười của niềm hy vọng mới

Thổ cẩm tinh tế, giàu màu sắc.
Rực rỡ như những bông hoa đỏ.
Của rừng. Nhưng để gìn giữ được nét.

Đó có bà Sìn Thị Giang, một người con của.

Thị Giang được mẹ truyền lại cho nghề dệt thổ cẩm của dân tộc Pà Thẻn.
Ban đầu, bà chỉ làm những sản phẩm thổ cầm đơn giản là những chiếc khăn.
Sau khi tay nghề đã thành thạo, bà bắt đầu làm những sản phẩm khó hơn như váy, áo.
Và cứ như thế, dần dần, công việc này đã trở thành niềm đam mê của bà từ lúc nào không hay.
Tôi học dệt từ lúc 15 tuổi, lúc bắt đầu học thì được mẹ truyền dạy lại.
Theo dân tộc Pà Thẻn ngày xưa là không học thêu dệt, không dệt được trang phục Pà Thẻn thì sẽ không có trang phục nữ để mặc.
Qua quá trình học, đến bây giờ bản thân cũng đã dệt thành thạo được 45 năm.
Tôi cũng rất buồn vì bây giờ quê hương không còn được nhiều người dệt như gia đình tôi.
Trải qua gần 40 năm say mê với nghề.
Đến nay, bà Giang đã có thêm nhiều kinh nghiệm cho riêng mình.
Theo kỹ thuật dệt thổ cẩm của người Pà Thẻn.
Trên nền màu đỏ, màu chủ đạo của thổ cẩm truyền thống người Pà Thẻn.
Những họa tiết, hoa văn được thêu lên một cách thật mềm mại và sống động, mang nét đặc trưng trên trang phục.
Với người Pà Thẻn, phụ nữ trước khi lấy chồng đều phải biết dệt và tự dệt cho mình một bộ trang phục hoàn chỉnh.
Chính bởi vậy mà qua bao nhiêu thế hệ, người phụ nữ của đồng bào Pà Thẻn ai cũng biết dệt.
Trang phục truyền thống người Pà Thẻn có những nét rất riêng, có giá trị thẩm mỹ cao, đặc sắc.
Đó là sự kết hợp giữa màu sắc và những nét hoa văn độc đáo với cách trang trí theo nhiều kiểu dáng khác nhau.
Từng kiểu trang phục cũng được phân biệt theo lứa tuổi.
Người già cũng được thực hiện với những kiểu dáng và chi tiết hoa văn riêng biệt.
Xuất phát từ quan niệm màu đỏ là màu lửa, màu của ánh sáng.
Trong đời sống tinh thần của đồng bào, thần lửa là vị thần thiêng liêng nhất.
Chính vì thế, người phụ nữ Pà Thẻn lấy màu đỏ là màu chủ đạo trên trang phục.
Kết hợp với những thớ vải trắng và đen, xen kẽ những đường hoa văn với các màu xanh vàng.
Tạo nên sự hài hòa tương phản.
Của bộ trang phục giữa khung cảnh núi rừng thiên nhiên hùng vĩ.
Sắc màu rực rỡ của trang phục kết hợp với ánh bạc của đồ trang sức như vòng bạc, cặp ba lá, khăn vấn đầu.
Làm cho gương mặt người phụ nữ Pà Thẻn luôn thêm phần rạng rỡ.
Mỗi bộ trang phục được dệt ra, tôi đều rất quý trọng.
Bởi để dệt ra được một bộ trang phục người phụ nữ Pà Thẻn mất khoảng 3 đến 4 tháng với rất nhiều công đoạn tỉ mỉ khác nhau.
Và tôi cũng rất mong muốn trang phục của quê hương mình mãi mãi được lưu giữ.
Với mong muốn lưu giữ, phát triển nghề dệt truyền thống của quê hương mình.
Bà Giang đã tích cực động viên, truyền dạy cho con cháu trong gia đình, trong thôn bản.
Bởi từ bao đời nay, dệt thổ cẩm đã trở thành biểu tượng, là nét đẹp văn hóa cổ truyền và không thể thiếu.
Trong đời sống vật chất, tinh thần của đồng bào Pà Thẻn.
Người con gái Pà Thẻn từ thuở lên 7, lên 10 đã được bà, được mẹ dạy cho cách nhuộm vải, dệt vải.
Đến tuổi về nhà chồng phải tự tay dệt được bộ váy áo thật đẹp để dùng vào các dịp lễ hội của thôn bản.
Đó là một thước đo sự khéo léo, chăm chỉ, cần cù của người con gái Pà Thẻn quê hương bà.

Hiện nay bản thân tôi cũng đang mở một lớp dạy lại cho thế hệ trẻ, thì cũng mong muốn rằng sau này nghề truyền thống của dân tộc.
Những nét văn hóa truyền thống, đặc biệt là nghề truyền thống của người Pà Thẻn được mãi mãi truyền dạy cho đời sau.
Không chỉ mở lớp dạy tại nhà, ngày ngày bà Giang lại cùng các chị em trong thôn Mi Bắc cùng dệt tại hợp tác xã dệt thổ cẩm.

Sản phẩm của quê hương mình được nhiều người biết tới hơn nữa.
Và có như vậy, nghề dệt thổ cẩm của đồng bào Pà Thẻn nơi đây mới mãi mãi được lưu giữ từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Đối với nghệ nhân Sìn Thị Giang thì chị là một người dân tộc của Pà Thẻn.
Đã được truyền dạy cái thêu dệt, cái nghề của truyền thống dân tộc Bà Thẻn từ rất là lâu.
Hiện nay chị cũng rất là thành thạo và cũng được là nghệ nhân tiếp tục truyền dạy cái văn.

Nhờ có hợp tác xã mà giờ đây nghề dệt thổ cẩm truyền thống của người Pà Thẻn vẫn còn được lưu giữ.
và truyền lại từ thế hệ này sang thế hệ khác
và truyền lại từ thế hệ này sang thế hệ khác

Những bộ trang phục truyền thống mang sắc đỏ của bông hoa rừng đã nhường chỗ cho những bộ quần áo tiện lợi và gọn.

Nhưng với đồng bào người Pà Thẻn, nơi quê hương Hà Giang.
Trang phục truyền thống của dân tộc vẫn là niềm tự hào.
Là tình yêu với dân tộc, với quê hương họ.
Và cứ như vậy, bằng đôi bàn tay khéo léo, tài hoa của mình.
Các bà, các chị người Pà Thẻn nơi đây vẫn dệt nên những tấm áo.
Chiếc váy xòe cầu kỳ, tinh tế mà độc đáo.
Tạo nên vẻ đẹp đặc trưng của người phụ nữ Pà Thẻn trên dẻo đất.
Cao nguyên đá Hà Giang.
Bởi những núi đá mênh mông trùng điệp mà còn có những món ăn ngon.
Đặc trưng của các đồng bào dân tộc nơi đây.
Nếu đã có dịp ngược lên miền đất địa đầu này.
Quý vị và các bạn hẳn sẽ không thể bỏ qua món xôi ngũ sắc.
Xôi ngũ sắc là một món khá quen thuộc ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Nhưng ở Hà Giang, món ăn này đặc biệt dẻo thơm vì được nấu từ loại nếp nương Quảng Nguyên.
Ở huyện Xín Mần với năm màu đã tạo nên bức tranh ẩm thực nhiều màu sắc của người dân nơi đây.